Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất về y tế, sức khỏe và các vấn đề xã hội đang được quan tâm.
Quý vị hãy cùng theo dõi để không bỏ lỡ những thông tin bổ ích.
Quý vị thân mến, thời gian gần đây, tình hình dịch bệnh đang diễn ra ngày càng phức tạp.
Đặc biệt là mới đây nhất, đã có hàng chục cán bộ, nhân viên của nhà xuất bản Tư pháp đã phải đi cách ly tập trung vì có liên quan đến một trường hợp mắc COVID-19 vừa được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội công bố.
Theo đó, vừa qua, lực lượng chức năng lập hàng rào tạm thời phong tỏa nhà xuất bản Tư pháp nằm trên đường Trần Quốc Toản thuộc phường Trần Hưng Đạo, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đồng thời đưa hàng chục nhân viên tại đây đi cách ly tập trung vì có liên quan đến KF.
Được biết, các cán bộ nhân viên thuộc nhà xuất bản Tư pháp có liên quan đến một trường hợp F vừa được công bố.
Ngay lập tức, lực lượng chức năng đã tạm thời phong tỏa nhà xuất bản.
Toàn bộ nhân viên làm việc tại nhà xuất bản Tư pháp đã được lấy mẫu xét nghiệm COVID-19, đồng thời truy vết những người có liên quan.
Sau đó xe buýt cũng có mặt trên đường Trần Quốc Toản để vận chuyển công dân đi cách ly tập trung.
Thưa quý vị, trong những ngày này, Hà Nội ghi nhận số ca mắc COVID-19 liên tục tăng.
Đáng chú ý nhất mới đây, thông tin từ Sở Y tế Hà Nội cho thấy số ca tăng lên với con số đáng báo động trong ngày 4 tháng 11 với 104 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 64 ca tại cộng đồng, 31 ca tại khu cách ly và 9 ca tại khu vực phong tỏa.
Các ca mắc covid mười chín mới phân bố tại quận huyện như sau.
Ba Đình 21 ca, Gia Lâm 15 ca, Hà Đông 12 ca, Mê Linh 12 ca, Quốc Oai 9 ca, Hoàng Mai 6 ca, Long Biên 5 ca, Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm, Hai Bà Trưng mỗi nơi 4 ca.
Đông Anh 3 ca, Cầu Giấy, Thanh Xuân mỗi nơi 2 ca, Tây Hồ, Sóc Sơn, Đống Đa, Quốc Oai, Hoài Đức mỗi nơi 1 ca.
Phân bố theo các chùm ca bệnh và ổ dịch như sau.
Chùm liên quan đến ổ dịch chợ Ninh Hiệp Gia Lâm 23 ca, chùm liên quan ổ dịch đường Bưởi Cống Vị 16 ca, chùm liên quan ổ dịch Bạch Chữ Tiến Thắng 13 ca.
Chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt là 13 ca, chùm liên quan đến ổ dịch tại Sài Sơn, thị trấn Quốc Oai 10 ca.
Chùm liên quan ổ dịch Phú La Hà Đông 9.
Ca, chùm liên quan đến các tỉnh có dịch 6 ca, chùm liên quan đến ổ dịch Thủ Lệ Ngọc Khánh 5 ca, chùm liên quan các tỉnh có dịch thứ phát 4 ca.
Chùm sàng lọc ho sốt 3 ca, chùm liên quan đến ổ dịch Phú Vinh Hoài Đức 1 ca và chùm ổ dịch Nam Dừa Lĩnh Nam 1 ca.
Phân bố 64 ca cộng đồng theo chùm bao gồm: chùm liên quan đến ổ dịch chợ Ninh Hiệp Gia Lâm 21 ca.
Chùm liên quan ổ dịch Đường Bưởi Cống Vị 16 ca, chùm liên quan ổ dịch Phú La Hà Đông 9 ca.
Chùm liên quan các tỉnh có dịch 2 ca, chùm liên quan ổ dịch Thủ Lệ Ngọc Khánh 5 ca.
Chùm sàng lọc ho sốt 3 ca, chùm ổ dịch Nam Dư Lĩnh Nam 1 ca.
Phân bố 64 ca cộng đồng theo quận huyện cụ thể như sau.
Ba Đình 21 ca, Hà Đông 12 ca, Gia Lâm 12 ca, Hoàng Mai, Hai Bà Trưng mỗi nơi 3 ca.
Thanh Xuân, Bắc Từ Liêm, Đông Anh, Long Biên mỗi nơi 2 ca, Tây Hồ, Sóc Sơn, Cầu Giấy.
Nam Từ Liêm và Mê Linh, mỗi nơi một ca.
Chùm liên quan đến ổ dịch Phú La Hà Đông có 9 ca đều là các bệnh nhân đi xét nghiệm sàng lọc chủ động.
Có kết quả dương tính.
Trước tình hình dịch bệnh diễn ra phức tạp, các bệnh viện hay trung tâm y tế luôn cần nâng cao năng lực y tế.
cũng như sự chuẩn bị tốt nhất để ứng phó với mọi tình huống của dịch bệnh.
Tại Hà Nội, với những con số tăng lên đáng báo động trong những ngày gần đây.
Các bệnh viện tại Hà Nội vẫn luôn sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống ở mức cao nhất.
Chuẩn bị đầy đủ nhân lực, trang thiết bị để đáp ứng với các cấp độ dịch.
Là một trong những cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Thời gian qua, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang luôn tuân thủ nghiêm ngặt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Để phát hiện sớm ca bệnh, cảnh báo tránh lây nhiễm trong cộng đồng.
Theo đó, tất cả 100% bệnh nhân, người nhà bệnh nhân, khách mời đến bệnh viện đều phải khai báo y tế.
Với trường hợp có triệu chứng lâm sàng hoặc có yếu tố dịch tễ đều phải làm xét nghiệm ngay lập tức.
Trước khi vào viện điều trị nội trú, 100% bệnh nhân, người nhà bệnh nhân.
Dù có triệu chứng hay không đều phải làm xét nghiệm, kết quả âm tính mới được ở lại.
Định kỳ, cứ một tuần, bệnh nhân xét nghiệm một lần theo đúng quy định.
Ngoài ra, 100% nhân viên y tế, bác sĩ, điều dưỡng, hộ lý, nhân viên nhà ăn, bảo vệ.
Tại bệnh viện cũng được xét nghiệm một tuần một lần.
Đến thời điểm này, bệnh viện đón tiếp 800 bệnh nhân ngoại trú mỗi ngày, có gần 500 bệnh nhân nội trú.
Chia sẻ về vấn đề năng lực chẩn đoán điều trị, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đức Giang Nguyễn Văn Thường cho biết.
Tính đến nay, bệnh viện đã tiếp nhận và điều trị cho gần 900 bệnh nhân COVID-19.
Hiện, bệnh viện đang điều trị cho hơn 150 bệnh nhân, trong đó có 6 bệnh nhân thở oxy, thở máy, 2 bệnh nhân lọc máu.
Bệnh viện được giao 250 giường điều trị các bệnh nhân mắc covid mười chín.
Hiện tại theo phương án 1, bệnh viện đang kích hoạt 150 giường.
Đồng thời đảm bảo sẵn sàng các trang thiết bị phòng hộ thuốc men.
Còn tại Bệnh viện Đa khoa Đống Đa, thời gian qua vẫn triển khai song song hai nhiệm vụ.
Vừa khám chữa bệnh, vừa điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Đến nay, bệnh viện đã hỗ trợ điều trị thu dung cho hơn 1.000 bệnh nhân COVID-19 tại khu đền Lử Ba.
Để kiểm soát linh hoạt, an toàn, đặt cảnh báo phòng chống dịch ở mức độ cao nhất.
Người ra vào bệnh viện phải khai báo y tế, khai thác các yếu tố liên quan đến vùng dịch.
Đặc biệt là vùng đỏ, da cam, vàng để tăng sàng lọc, phân luồng cũng như làm xét nghiệm.
Đa khoa Đống Đa Phạm Bá Hiền cho biết, hiện nay, hàng ngày, bệnh viện đón tiếp khoảng từ 600 đến 800 bệnh nhân đến khám bệnh.
Khoảng 30 đến 70 trường hợp có triệu chứng nghi ngờ cần phải xét nghiệm.
Thậm chí có thời điểm lên tới 100 đến 150 trường hợp cần phải sàng lọc xét nghiệm hàng ngày.
Để phòng tránh lây nhiễm, bệnh nhân nội trú, bệnh viện quán triệt không có người vào thăm nom.
Những trường hợp nặng sẽ cố định người chăm sóc.
Bệnh viện quán triệt nhân viên và bệnh nhân hạn chế giao lưu ở các khoa phòng.
Đảm bảo nguyên tắc 5K trong công tác khám chữa bệnh tại bệnh viện và bố trí sắp xếp phòng khám theo giờ, tránh tập trung đông người.
Bên cạnh đó, bệnh viện đã xây dựng các kế hoạch, phương án để chuẩn bị nhân lực, vật tư, thuốc men, phương tiện phòng hộ, trang thiết bị.
Sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ khi tình hình dịch bệnh tăng lên.
Đề cập đến vấn đề này, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết.
Rút bài học kinh nghiệm sâu sắc từ công tác phòng chống dịch thời gian qua tại tp hcm và các tỉnh phía Nam.
Hà Nội xác định y tế cơ sở là trọng yếu, trụ cột trong phòng chống dịch giai đoạn mới.
Các trạm y tế, đội y tế lưu động tại khu cách ly phong tỏa vẫn đang duy trì hoạt động để đáp ứng nhu cầu chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Để đảm bảo khả năng thu dung điều trị của các cơ sở khám chữa bệnh, thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Sở Y tế Hà Nội yêu cầu các cơ sở khám chữa bệnh đặt cảnh báo phòng chống dịch COVID-19 ở mức cao nhất, không được chủ quan trước nguy cơ dịch bệnh.
Cùng đó, bà Hà nhấn mạnh, các đơn vị thường xuyên đánh giá việc thực hiện, bảo vệ, phòng khám an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Các cơ sở tăng cường chỉ định xét nghiệm sớm đối với người bệnh, người nhà bệnh nhân, nhân viên y tế có biểu hiện nghi ngờ.
Sàng lọc chỉ định xét nghiệm cho người bệnh điều trị ngoại trú, nội trú.
Lưu ý tại các khoa cấp cứu, hồi sức tích cực, chạy thận chu kỳ, bệnh nhân cao tuổi, người mắc các bệnh mạn tính, hội chứng cúm, viêm phổi nặng hay thở máy.
Để chỉ định xét nghiệm cách ly kịp thời, tuyệt đối không để tình trạng phát hiện muộn các ca bệnh.
Thưa quý vị, hiện nay với hàng loạt các ca mắc và không ít các ổ dịch trên địa bàn Hà Nội.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, hiện nay trên địa bàn thành phố có 68 điểm đang phong tỏa, tổng số ca F0 hiện đang điều trị là 428 trường hợp.
Cụ thể về tình hình dịch, tính từ giai đoạn thực hiện nghị quyết 128 từ ngày 11 tháng 10 đến hết ngày 4 tháng 11.
Toàn thành phố có 675 ca mắc covid mười chín, trung bình có 29,4 ca mỗi ngày.
Trong đó có 195 ca ngoài cộng đồng chiếm 28,9%, 385 ca tại khu cách ly chiếm 57%, 74 ca tại khu phong tỏa 11% và 21 ca nhập cảnh chiếm.
Toàn thành phố hiện có 8 chùm ca bệnh đang ghi nhận các ca mắc bao gồm.
Chùm ca bệnh mới tại xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm đã ghi nhận 30 ca mắc, trong ngày 4 tháng 11 ghi nhận 23 ca mắc mới. 2.
Chùm ca bệnh tại thôn Bạch Chữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh đã ghi nhận 122 ca mắc, trong ngày 4 tháng 11 ghi nhận 14 ca mắc mới.
Ba. Chùm ca bệnh tại huyện Quốc Oai đã ghi nhận 141 ca mắc, trong ngày 4 tháng 11 ghi nhận 10 ca mắc mới.
Chùm ca bệnh tại Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai đã ghi nhận 24 ca mắc.
Trong ngày bốn tháng 11 ghi nhận một ca mắc mới.
Năm, chùm ca bệnh mới tại xã An Khánh, huyện Hoài Đức đã ghi nhận 14 ca mắc. Trong ngày 4 tháng 11 ghi nhận một ca mắc mới.
6. Chùm ca bệnh tại đường Bưởi, Cống Vị, quận Ba Đình trong ngày 4 tháng 11 ghi nhận 17 ca mắc mới. 7.
Chùm ca bệnh tại Thủ Lệ, Ngọc Khánh, quận Ba Đình trong ngày 4 tháng 11 ghi nhận 6 ca mắc.
Tám, chùm ca bệnh tại Phú La, quận Hà Đông trong ngày 4 tháng 11 ghi nhận 9 ca mắc.
Về công tác điều trị, Hà Nội hiện có 556 trường hợp F đang điều trị tại các bệnh viện trung ương và thành phố.
Số ca tử vong do covid mười chín trên toàn địa bàn tính từ đầu mùa dịch cho đến nay là 40 trường hợp.
Hà Nội đã tiêm được 9 943 381 mũi, trong đó có 6 054 915 mũi một, đạt.
tiêm được ba tám trăm tám mươi tám bốn trăm sáu mươi sáu mũi hai
đạt năm mươi chín bốn dân số trên mười tám tuổi và bốn mươi bốn bảy tổng dân số
18 tuổi và 44,7 tổng dân số. Thưa quý vị khán giả, các thông tin trên cho thấy hiện nay tình hình dịch bệnh tại thủ đô là đang vô cùng phức tạp với những diễn biến khó lường.
Bởi vậy tại thời điểm này, cần hơn hết ý thức tự giác của mỗi người dân trong việc thực hiện đúng và đủ những quy định phòng chống dịch của địa phương và chính phủ.
thông tin vừa rồi đã khép lại phần tin tức của chúng tôi còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại